Cũng theo thông tin của Bộ Y tế cho biết, từ phía Nhật Bản vào sáng nay ngày 9 tháng 7.
Lô vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca thứ ba khoảng 600.000 liều do chính phủ và nhân dân Nhật Bản.
Viện trợ không hoàn lại cho Việt Nam sẽ về đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy, đến sáng ngày 9 tháng 7, Nhật Bản chuyển đủ cho Việt Nam gần 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trước đó, ngày 16 tháng 6, Nhật Bản đã viện trợ Việt Nam gần 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca.
Tiếp theo, ngày 2 tháng 7, gần 400.000 liều vaccine trong tổng số 1 triệu liều mà Nhật Bản viện trợ không hoàn lại.
Thêm cho Việt Nam phòng chống dịch COVID-19 đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Tính cả lô vaccine thứ ba mà Nhật Bản hỗ trợ về Việt Nam sáng nay là Việt Nam tiếp nhận tổng cộng hơn 5,5 triệu liều vaccine.
Dự kiến cuối tuần này, thêm 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Moderna.
Cũng về đến Việt Nam.